Thưa quý vị, vào 17 h 30 phút ngày 24 tháng 12, tại khu vực bản Co Phường, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Bốn, sinh năm 1992, trú tại xã Ngũ Thái, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Tăng vật thu giữ gồm 4 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đi từ tỉnh Bắc Ninh đến huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La mua số ma túy trên để về sử dụng và bán kiếm lời.
Bốn là đối tượng đã có một tiền án về tội giết người, vừa chấp hành án 9 năm tù về lại tiếp tục phạm tội về ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.